Liệt dây thần kinh số 7 là căn bệnh có thể xảy ra ở mọi đối tượng, không phân biệt giới tính, tuổi tác.
Đây là căn bệnh không gây nguy hiểm đến tính mạng nhưng có thể gây ảnh hưởng nặng nề và để lại di chứng nếu không được điều trị đúng cách.
Dây thần kinh số 7 là dây vận động và có chức năng chi phối vận động cơ mặt.
Bệnh liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên còn có tên gọi khác là liệt mặt ngoại biên hoặc trong dân gian còn gọi là bệnh trúng gió.
Đây là tình trạng tổn thương dây thần kinh mặt. Đây là tình trạng tổn thương dây thần kinh mặt dẫn đến mất vận động hoàn toàn hoặc một phần ở các cơ của nửa mặt.
Để phòng ngừa liệt dây thần kinh số 7, ta cần duy trì thói quen vận động vừa sức, tập thể dục thể thao mỗi ngày giúp tăng cường lưu thông máu, chống sự co cứng cơ mặt và tránh ăn đồ nóng. Khi nằm ngủ, tránh luồng gió của quạt, máy lạnh phả trực tiếp vào mặt hoặc sau gáy.
bệnh liệt dây thần kinh số bảy gây ra nhưng phần lớn những trường hợp bị bệnh là do cơ thể bị nhiễm lạnh đột ngột gây ảnh hưởng trực tiếp đến dây thần kinh này